Đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhằm kiểm tra việc thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại thông báo kết luận số 10 ngày 22 tháng 6 năm 2000.
Báo cáo với đoàn công tác, đồng chí Nguyễn Hồng Lĩnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Bốn nhóm nhiệm vụ trọng tâm mà Tổng Bí thư chỉ đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong chuyến thăm và làm việc trong 2 ngày 17 và 18 tháng 6 năm 2016.
Đã được tỉnh quyết liệt triển khai, nhất là các lĩnh vực thế mạnh của địa phương.
Như kinh tế biển, hệ thống cảng biển và dịch vụ hậu cần cảng.
Hiện nay, tỉnh đang kêu gọi đầu tư khu trung tâm dịch vụ logistics Cái Mép Hạ.
Với diện tích 800 hectare để phục vụ hệ thống cảng trung chuyển quốc tế của tỉnh.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị chống tham nhũng tiêu cực.
luôn được Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu quan tâm.
Coi đó là nhiệm vụ trọng tâm của cả nhiệm kỳ.
Ghi nhận những nỗ lực của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc quyết liệt triển khai.
Bốn nhiệm vụ trọng tâm theo chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Các thành viên trong đoàn công tác chỉ ra nhiều hạn chế.
trong việc phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Trong đó có những yếu kém về hệ thống hạ tầng kết nối giao thông.
Chậm triển khai xây dựng cầu Phước An, nối hệ thống cảng nước sâu Cái Mép.
Thị Vải với đường cao tốc Bến Lức Long Thành.